đảm bảo an ninh trật tự để nhân dân vui xuân đón thết an toàn
Lúc trời tối, không có người trông coi xe, dùng vam phá khóa điện rồi nhanh chóng đưa xe tìm nơi tiêu thụ. Đáng nói, Huy là đối tượng từng có tiền án, từng có tiền sự vào tháng 5 năm 2015 về tội gây rối trật tự công cộng. Nhắc đến tệ nạn thường xảy ra vào dịp Tết, chắc chắn không thể không nhắc đến đánh bạc. Với tinh thần kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm và tệ nạn xã hội, đảm bảo an ninh trật tự để nhân dân vui xuân đón Tết an toàn. Những ngày qua, Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi đã tăng cường nắm tình hình, kiểm tra lực lượng.
Triển khai lực lượng triệt xóa 6 tụ điểm đánh bạc dưới nhiều hình thức, tạm giữ nhiều tăng vật liên quan đến đánh bạc.
Vào lúc 17 h ngày 13 tháng 1, tổ công tác của công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi bắt quả tang.
Tại nhà ông Phạm Văn Dinh, chú tại xã Hành Đức, huyện Nghĩa Hành, đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức số đề.
Tăng vật tạm giữ trên 30 triệu đồng cùng nhiều tài sản khác liên quan đến việc đánh bạc.
Đây là ổ đánh bạc lớn, hoạt động rất tinh vi.
Liên tiếp trong những ngày qua, Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi đã triệt phá 5 tụ điểm đánh bạc dưới nhiều hình thức. Ờ, em nói bán được rồi để có gì đem xuống anh điện cho.
Trong đó đánh bạc dưới hình thức số đề chiếm đa số.
Theo thông tin ban đầu, đây là đường dây buôn lậu rượu, sữa, điện tử, điện lạnh núp dưới hình thức hàng quá cảnh từ Nhật Bản, châu Âu qua cảng Cái Mép, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu mà đích đến là Campuchia.
Tuy nhiên, sau khi làm thủ tục hải quan, các đối tượng buôn lậu đã tập kết hàng tại tỉnh Bình Dương, cắt kẹp trì, tổ chức xuống hàng, sau đó đem đi cất giấu tại nhiều kho hàng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Để thay thế hàng lậu đã tẩu tán, các đối tượng đóng các thùng xốp, các tông rỗng, chất đầy vào các container tiếp tục xuất sang Campuchia.
Sau gần một năm theo dõi, các trinh sát phòng 9 Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và tham nhũng Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Bình Dương đã phá thành công.
Tạm giữ hình sự hai đối tượng liên quan và toàn bộ số lượng hàng ước tính gần 10 tỷ đồng. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong khi đó, thì 360 chai rượu được sản xuất trong nước.
Không đảm bảo các thủ tục giấy tờ chứng nhận theo quy định vừa được đội quản lý thị trường số 1 Chi cục Quản lý thị trường Hà Tĩnh phát hiện bắt giữ trong sáng ngày hôm nay.
Đây là tăng vật thu được khi tiến hành kiểm tra một xe tải do Nguyễn Ích Khải trú tại thành phố Huế làm tài xế khi đang tiến hành nhập hàng cho một hộ kinh doanh trên đường Phan Đình Giót, thành phố Hà Tĩnh.
360 chai rượu này mang nhãn hiệu vodka nhưng tất cả đều không có tem rượu sản xuất trong nước theo quy định.
Ngoài ra, trên vỏ chai mang tên công ty cổ phần Cồn Rượu Hà Nội, trong khi cơ sở sản xuất ghi trên bao bì lại ở thành phố Huế.
Theo nhận định của lực lượng quản lý thị trường thì đây là một trong những hàng hóa không đảm bảo chất lượng, gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Hiện toàn bộ số hàng trên đã bị tạm giữ và tiến hành tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, trong năm 2016 có 3.700 lượt tàu cá nước ngoài vi phạm trên vùng biển Việt Nam đã bị lực lượng cảnh sát biển Việt Nam tuyên truyền đẩy đuổi.
Còn về phía ngư dân Việt Nam, trong năm qua cũng đã có hàng nghìn lượt ngư dân vi phạm trên vùng biển nước ngoài.
Trong đó có gần 1.100 ngư dân Việt Nam bị lực lượng chấp pháp Indonesia bắt giữ xử lý.
Thực tế này đòi hỏi lực lượng chức năng cần phải làm tốt hơn nữa trong việc bảo vệ nguồn lợi hải sản.
Cũng như là tuyên truyền cho ngư dân thực hiện nghiêm các quy định khi đánh bắt cá trên biển.
Trại giam ở đảo Tanjung Pinang và đảo Batam của Indonesia.
Những ngư dân Việt Nam đang.
Mong mỏi ngày về để đón Tết bên gia đình và người thân.
Hầu hết các ngư dân ở đây đều là những người làm thuê trên các tàu đánh bắt xa bờ.
Họ lên tàu là chỉ biết công việc của mình, câu cá, đánh lưới, thả cào.
Còn tàu đi đâu, có hợp pháp hay không thì chỉ tài công và thuyền trưởng biết.
Mình đi kinh tế khổ, đi theo người ta đi làm kiếm ăn.
Còn mọi mà việc hiệp đồng giấy tờ cái nọ là hoàn toàn do chủ ghe với tờ công chính á.
Họ đem xuống họ đi thôi.
Họ xe ở đâu mình đi đó là mình đi làm kinh tế mà kiếm tiền thu nhập nuôi vợ nuôi con thôi.
Còn không có biết là cái giấy đó là giấy giả hay là giấy thiệt.
Thực tế là mình cũng như là bao nhiêu thuyền viên khác đi tàu thôi.
Còn giấy tờ mà coi như di chuyển ngư trường hay là hiệp đồng gì đó là toàn bộ.
Toàn bộ là do chủ ghe với thuyền công tới thôi.
Thực tế, không chỉ tàu cá Việt Nam vi phạm vùng biển các nước láng giềng.
Mà những năm qua đã có hàng nghìn tàu cá nước ngoài cũng vi phạm trên vùng biển Việt Nam.
Vì mục đích nhân đạo, Cảnh sát biển Việt Nam đã tuyên truyền, nhắc nhở và đẩy đuổi.
Hạn chế bắt giữ và xử lý.
Chỉ những tàu cá nào ngoan cố không chịu rời đi mới bị lập biên bản xử phạt hành chính.
Tuy nhiên, pháp luật của các nước như Thái Lan, Indonesia, Singapore hay Malaysia.
Lại rất nghiêm với những hành vi vi phạm như đánh bắt trộm hải sản.
Cái vấn đề này từ trước vốn đã phức tạp thì nay càng phức tạp hơn.
Ở cái chỗ là.
Lực lượng thực thi pháp luật của các nước Thái Lan, Malaysia, Indonesia và thậm chí cả Philippines.
Họ càng ngày họ càng làm rất là chặt chẽ và làm rất căng thẳng.
Xử lý rất là mạnh tay.
Và pháp luật của họ cũng đã được điều chỉnh và xử lý rất nghiêm.
Có như pháp luật của Mã Lai hoặc của Thái Lan.
Thì họ có thể là xử tù đối với thuyền trưởng.
Thế thậm chí là tịch thu tài sản.
Tịch thu tàu, thậm chí đốt tàu.
Đấy là những cái chế tài mà rất là nghiêm khắc của pháp luật của các nước.
Chỉ tính riêng năm 2016, số lượng ngư dân Việt Nam bị phía Indonesia bắt giữ.
Đã lên tới gần 1.100 người, tăng gấp rưỡi so với năm ngoái.
Sự gia tăng đột biến về số lượng tàu thuyền và ngư dân Việt Nam.
Xâm phạm vùng biển Indonesia đòi hỏi tăng cường quản lý hoạt động đánh bắt xa bờ.
Và công tác tuyên truyền pháp luật trên biển với ngư dân phải được tăng cường hơn nữa.
Bên cạnh đó, ngư dân cũng cần hiểu và phối hợp chấp hành nghiêm pháp luật.
Và tôn trọng chủ quyền trên biển của các quốc gia láng giềng.
Tàu cá nước ngoài cũng vi phạm vùng biển Việt Nam và ngược lại thì tàu cá của Việt Nam cũng vi phạm cái chủ quyền, cái quyền chủ quyền hợp pháp của một số nước như là Thái Lan, Indonesia, Malaysia. Đây là vấn đề mà đặt ra, chính phủ cũng như quân đội cũng đặt ra để làm sao mà chúng ta phải một mặt là chúng ta đấu tranh với những cái tàu thuyền, tàu cá của ngư dân nước ngoài vi phạm để chúng ta bảo vệ cái quyền lợi của mình.
Nhưng mặt khác là phải chủ động tích cực để tuyên truyền cho ngư dân ta.
Phải tôn trọng cái quyền lợi chính đáng, hợp pháp, cái chủ quyền hợp pháp của các quốc gia bên cạnh.
Làm ăn kinh tế trên biển của những ngư dân là hoạt động chính đáng.
Lực lượng chức năng có nhiệm vụ bảo vệ, hỗ trợ khi những ngư dân gặp sự cố trên biển xảy ra.
Tuy nhiên, ngư dân Việt Nam cũng như ngư dân các nước.
Phải lưu ý tôn trọng chủ quyền, quyền chủ quyền, biên giới trên biển của các nước trong mỗi chuyến ra khơi.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp. Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, ngày hôm nay chúng tôi nhận được quyết định truy nã 3 đối tượng từ 3 đơn vị khác nhau cùng với tội trộm cắp tài sản.
Các đối tượng này có tương đối nhiều đặc điểm nhận dạng dễ nhận thấy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ứng Minh Văn.
Sinh năm 1996, trú tại xã Vạn Kim, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m69, da ngăm đen, sống mũi thẳng, mắt to.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Minh Ngạn.
Sinh năm 1979, trú tại xã Mỹ Thuận, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Đối tượng này cao 1m70, da ngăm đen, khuôn mặt trái xoan, lông mày ngang, sống mũi lõm, dái tai trúc, nốt ruồi cách 2 cm dưới đuôi mắt trái.
Và cũng phạm tội trộm cắp tài sản, đối tượng Dương Văn Lượng sinh năm 1990, trú tại xã Bảo Lý, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên truy nã. Đối tượng này cao 1m65, nốt ruồi ngay cánh mũi phải. Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu như có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý